Và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Quý vị và các bạn thân mến, vào chiều 28 tháng 2, anh NVG sinh năm 1992 ở Sóc Sơn, Hà Nội, bác họ bên ngoại của bé trai Nguyễn Minh Quy sinh năm 2019 cho biết, gia đình đã tìm thấy thi thể của bé trai 3 tuổi, nạn nhân cuối cùng trong vụ chìm cano ở vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Điều khiến nhiều người cảm thấy xót xa hơn cả, em chính là đứa con duy nhất của một cặp vợ chồng hiếm muộn nhiều năm.
Chiều 28 tháng 2, anh NVG, sinh năm 1992 ở Sóc Sơn, Hà Nội, bác họ bên ngoại của bé trai Nguyễn Minh Quy, sinh năm 2019 cho biết.
Gia đình đã tìm thấy thi thể bé, nạn nhân cuối cùng trong vụ chìm cano ở vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Anh Dê cho biết, chú ruột của bé Quy đang có mặt tại hiện trường và đã gọi điện về để thông báo.
Bé sẽ được đưa đi hỏa táng và đưa tro cốt về quê nhà an táng.
Thông tin thêm với chúng tôi, ông Lê Công Sĩ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam xác nhận.
Đã tìm thấy thi thể cháu Nguyễn Minh Quy, 3 tuổi, quê Hà Nội.
Được biết, nạn nhân được tìm thấy lúc 13 giờ 10 phút chiều nay tại bãi đá Vinpearl ở khu vực bãi biển Cửa Đại.
Lực lượng chức năng phải dốc sức tiếp cận đưa nạn nhân đang bị mắc kẹt phía trong bãi đá ra ngoài.
Ông Sĩ cho biết, vào khoảng 14 giờ 15 phút.
Thi thể em bé được lực lượng chức năng đưa ra khỏi kẻ đá thuộc bờ kè chắn sóng của khách sạn và đưa vào bờ.
Đến thời điểm hiện tại, tổng thi thể 17 nạn nhân vụ lật cano đã được tìm thấy.
Như trước đó đã đưa tin, cano số hiệu QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên du lịch Phương Đông chở 39 người từ Cù Lao Chàm về Cửa Đại.
Khi cách bờ biển khoảng 2 km, chiếc cano bất ngờ bị chìm.
Thời điểm gặp nạn, cano chở 39 người, gồm 3 thuyền viên và 36 hành khách.
Tính đến nay, cơ quan chức năng đã tìm kiếm và vớt được 38 nạn nhân, trong đó có 17 người đã tử vong.
Về nguyên nhân sự việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, Quảng Nam cho hay.
Tàu chạy trúng vào cùng các nổi nên mắc cạn, sau đó gặp sóng đánh thì lật úp.
Như vậy, thi thể của nạn nhân cuối cùng trong vụ lật cano cũng đã được tìm thấy và an táng để gửi về quê.
Có thể nói, nỗi đau mất đi người thân có lẽ là nỗi đau khó diễn tả bằng lời.
Và nỗi đau đớn đó đã bị đẩy lên đến đỉnh.
Khi cùng một lúc, trong một gia đình có đến 8 người cùng tử nạn trong vụ lật cano thương tâm vừa xảy ra tại Quảng Nam.
Ông Ngô Văn Đần, chú tại huyện Đông Anh, Hà Nội, không ngờ cả gia đình 14 người.
Nay chỉ còn 6 người sống sót sau vụ chìm cano tại biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Sau khi xảy ra vụ việc, người dân địa phương gom góp dựng rạp, lập đàn cúng.
Các sư thầy cũng đến dự, cầu siêu cho các nạn nhân.
Vàng mã hương đèn nghi ngút. Trên biển, các lực.
Lượng triển khai hơn 300 nhân sự, hàng chục thiết bị, tàu thuyền, quần thảo vùng biển.
Trên bờ, dưới nước, ai cũng mong tìm được thi thể của nạn nhân còn lại.
Khóc cạn nước mắt, ông Ngô Văn Đẩn, trú thôn Đoài, xã Nam Hồng, huyện Đông Anh, Hà Nội cho hay.
Các nạn nhân chết và mất tích phần lớn là con, cháu của em ruột ông và gia đình thông gia.
Gia đình ông đi Hội An 14 người, nay chỉ còn 6 người sống sót, 8 người bị biển cuốn đi.
Ông Đẩn nói.
Trước khi đi, 14 người trong nhà chỉ bảo là đi du lịch, ai cũng vui vẻ.
Vé đi Hội An đã đặt trước gần 2 năm nhưng vì dịch bệnh chưa đi được.
Gần đây cả nhà mới tranh thủ đi du lịch cùng nhau, mong muốn gắn kết gia đình.
Tôi tuổi cao, không đi nổi nên ở nhà.
Chiều ngày 26 tháng 2, ông Đỡn nhận tin ngã quỵ.
Ông không tin nổi là lần tiễn các cháu ra sân bay cũng là lần cuối nhìn mặt 8 người thân trong gia đình.
Các con các cháu của ông gặp nạn.
Ông Đửng cho biết thêm, gia đình ông phần lớn đều làm công nhân tại nhà máy cơ khí ở huyện Đông Anh.
Các cháu trong nhà đều cố gắng làm ăn, kinh tế không khó khăn.
Nhưng bây giờ các cháu đi hết rồi, các chú các bác không còn ai để nói chuyện, gia đình không còn một ai.
Ông Đẩn nói rồi bật khóc.
Thân nhân của 8 nạn nhân xấu số cho biết thêm, gia đình đã thống nhất hỏa táng cho người nhà.
Tại trung tâm hỏa táng An Phước Viên, xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, Đà Nẵng.
Sau đó ông Đẩn đem tro cốt của các cháu, các con về an táng ở nghĩa trang quê nhà.
Đến tận 8 thi thể, nếu đem về nhà thì đau đứt lòng, nên gia đình quyết định hỏa táng các cháu các con.
Anh Thiết, chú ruột cháu Minh Quang cho hay, cháu Quang theo chân ba mẹ cùng nhiều người thân vào Đà Nẵng và Quảng Nam du lịch.
Hôm qua, cano gặp nạn, thi thể mẹ cháu đã được tìm thấy, hiện nay đang ở nhà tang lễ chuẩn bị đưa đi hỏa táng.
Bố cháu được cứu sống.
Giờ vẫn chưa tin rằng mình mất cả vợ cả con.
Đứng thắp hương trước bờ biển, hai mắt chảy dài lệ, anh Thiết gọi lớn rồi bật khóc.
Cháu đâu rồi, về nhà thôi, mẹ cháu đang đợi ở nhà xác để cùng về.
Trước đó như đã đưa tin, khoảng 14 giờ chiều ngày 26 tháng 2, cano số hiệu QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Chở 39 người từ đảo Cù Lao Chàm về bờ biển Cửa Đại.
Khi về đến gần bờ thì cano.
Bất ngờ gặp dòng nước cản, bị tai nạn, khiến 17 người tử vong và mất tích, 22 người được cứu sống.
Hiện tại các cơ quan chức năng vẫn đang gấp rút tìm kiếm một nạn nhân mất tích còn lại.
Khoảng 14 h ngày 26 tháng 2, cano chở khách du lịch của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sang làm thuyền trưởng, vận chuyển khách từ xã Tân Hiệp, đảo Cù Lao Chàm vào Cửa Đại thì bị lật.
Lúc gặp nạn, cano chở 39 người, gồm 3 thuyền viên và 36 hành khách.
Đến sáng ngày 28 tháng 2, cơ quan chức năng đã tìm kiếm và vớt được 38 nạn nhân, trong đó có 16 người tử vong, còn một người mất tích.
Vụ việc này, ai sẽ phải chịu trách nhiệm với gia đình các nạn nhân?
Thạc sĩ luật học Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa nhìn nhận.
Đây là một vụ việc đau lòng, gây thiệt hại lớn về tinh thần, sức khỏe cũng như tính mạng của những hành khách trên tàu.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng sẽ làm rõ trách nhiệm của người lái.
Cano, chủ phương tiện cùng những người liên quan.
Về trách nhiệm dân sự, ông Giáp cho biết cano là phương tiện vận tải thủy nội địa do một tổ chức sở hữu rồi giao cho nhân viên vận hành.
Trường hợp xác định có lỗi trong quá trình vận hành thì khi xảy ra sự cố gây thiệt hại cho người khác.
Việc xác định trách nhiệm bồi thường dân sự sẽ thuộc về chủ sở hữu phương tiện.
Cụ thể tại Điều 597 Bộ Luật Dân sự năm 2015, quy định pháp nhân phải bồi thường thiệt hại do người của mình gây ra.
Khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Nếu pháp nhân đã bồi thường thiệt hại thì có quyền yêu cầu người có lỗi dẫn tới thiệt hại hoàn trả một khoản tiền theo quy định của pháp luật.
Trường hợp này, công ty Phương Đông, thuyền trưởng cùng những người liên quan có trách nhiệm bồi thường thiệt hại sức khỏe và tính mạng bị xâm hại.
Cho các nạn nhân trên cano.
Cụ thể, đối với các nạn nhân có sức khỏe bị ảnh hưởng, chi phí bồi thường về vật chất sẽ gồm các khoản quy định tại Điều 590 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Như chi phí cho việc cứu chữa, bồi dưỡng, phục hồi sức khỏe, thu nhập thực tế bị mất hoặc giảm sốc của người bị thiệt hại.
Hay phần thu nhập thực tế bị mất của người chăm sóc người bị thiệt hại.
Đối với những nạn nhân tử vong, chi phí bồi thường bao gồm các khoản như bồi thường thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm.
Theo điều 590 bộ luật này. Chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại có nghĩa vụ cấp dưỡng.
Hay các thiệt hại khác theo luật định.
Ngoài ra, phía gây ra thiệt hại còn có trách nhiệm bồi thường tổn thất về tinh thần cho gia đình các nạn nhân có sức khỏe và tính mạng bị xâm phạm.
Mức thỏa thuận do các bên thỏa thuận.
Trường hợp không thỏa thuận được, số tiền bồi thường tối đa là 74,5 triệu đồng, trường hợp sức khỏe bị xâm hại và 149 triệu đồng, trường hợp tính mạng bị xâm phạm.
Ông Giáp phân tích, công ty Phương Đông trước mắt sẽ là đơn vị thực hiện nghĩa vụ bồi thường nếu được xác định có lỗi.
Sau đó họ có quyền yêu cầu thuyền.